các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vào thời điểm trên, Công an huyện Mộc Châu chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát Ma túy Công an tỉnh Sơn La và Công an huyện Vân Hồ đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Mùa Thị Pàng, sinh năm 1992, trú tại bản Pha Đón, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu.
Tăng vật thu giữ gồm 24.000 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động và một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Pàng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Sau nhiều ngày xét xử vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với nhóm bị cáo mua bán ma túy với số lượng lớn.
Theo đó, Vũ Xuân Nhật trú tại quận Bình Thạnh và Lê Đức Thích trú tại quận Thủ Đức, mức án chung thân, phạt bổ sung 100 triệu đồng.
Các bị cáo là Hà Ngọc Oanh, Đào Mạnh Hùng, Nguyễn Thế Mạnh đều trú tại thành phố Hồ Chí Minh bị tuyên mức án từ 15 đến 17 năm tù, đồng thời bị phạt bổ sung 30 triệu đồng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trên cơ sở điều tra đã xác định vào ngày 28 tháng 10 năm 2014, tại ngã tư Bạch Đằng, Đinh Bộ Lĩnh, phường 24 quận Bình Thạnh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện bắt quả tang Thích và Oanh đang có hành vi mua bán ma túy, thu giữ trong nón bảo hiểm do Thích đang đội 92 gram ma túy đá và thuốc lắc.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng tại quận Bình Thạnh và quận Thủ Đức, thu giữ hơn 4 kg ma túy đá và thuốc lắc.
Số ma túy này Thích và Oanh mua của.

Cũng tại thời điểm này, anh Đinh Văn Hùng đang ngủ trong phòng bảo vệ không chạy kịp nên bị đối tượng Ngô Quốc Thạo dùng gạch đạp vào đầu gây thương tích nặng. Sau khi gây án, các đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường nhưng sau đó lần lượt bị công an bắt giữ.
Thưa quý vị và các bạn, bên cạnh nguyên nhân khách quan thì nhiều vụ trộm cắp tài sản dạo gần đây xuất phát từ việc chủ quan của người dân trong việc bảo quản tài sản.
Tại Bình Định, từ đầu năm 2017 đến nay, dù ngành chức năng đã tăng cường tuyên truyền cảnh báo, song vì người dân còn lơ là thiếu cảnh giác nên đã tạo cơ hội cho kẻ gian lợi dụng đột nhập vào nhà trộm cắp. Ghi nhận của phóng viên ANTV Bình Định.
Song thực tế tình hình hiện nay vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp, bởi vẫn còn rất nhiều đối tượng, kể cả từ các tỉnh, thành phố khác đến Bình Định, hoạt động độc lập hoặc móc nối với các đối tượng hình sự địa phương gây án.
Ở các cái vùng mà nông thôn hoặc là các cái vùng, cái khu mà tập trung nhiều cán bộ ban ngày đi làm, không có người ở nhà trong nhà, trong giữ nhà, thì các đối tượng này lén vào ngõ sâu, dùng các công cụ mang theo sẵn.
Ví dụ như là xà beng, trục vít hoặc là những cái công cụ có sẵn tại nhà của các bị hại mà cậy cửa sau đột nhập vào nhà lục tìm tài sản.
Và tài sản bọn chúng tập trung lấy thì chủ yếu là tiền vàng, điện thoại di động và những cái tài sản gọn nhẹ.
Bên cạnh nỗ lực của ngành chức năng, đề nghị người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác, tăng cường các biện pháp an toàn cửa nẻo, không để sơ hở tạo cơ hội cho kẻ gian lợi dụng để.

Hôm nay, Công an huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã bắt đối tượng Phạm Kim, 26 tuổi, ở xã Xuân Lâm, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên, có hành vi giả danh công an để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó tại tỉnh Phú Yên, đối tượng Phạm Kim lân la làm quen với ông Ngô Văn Hoàng, chú xã Phổ Phong, huyện Đức Phổ.
Lúc này Kim tự giới thiệu mình là đại úy công an, hiện đang công tác tại Bộ Công an, có nhiều mối quan hệ quen biết rộng.
Biết con trai ông Hoàng đang bị án phạt tù, Kim chủ động cho biết sẽ chạy án cho con trai ông Hoàng với giá là 37 triệu đồng.
Trong lúc đối tượng Kim đi từ tỉnh Phú Yên ra Quảng Ngãi gặp ông Hoàng nhận tiền chạy án thì bị công an huyện Đức Phổ bắt quả tang.
Hai nghi can người nước ngoài có hành vi cướp táo tợn đối với tài xế GrabBike vừa bị đội hình sự đặc nhiệm hướng Nam thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ.
Trước đó, khoảng 0 giờ 15 phút ngày 21 tháng 3, một tài xế xe GrabBike đến một nhà hàng trên đường Nguyễn Hữu Thọ, huyện Nhà Bè để đón khách đi sân bay Tân Sơn Nhất, quận Tân Bình.
Khi đang lấy nón bảo hiểm thì bị hai người nước ngoài khống chế, dùng roi điện chích bất tỉnh. Ít phút sau nạn nhân tỉnh dậy thì phát hiện chiếc xe bị cướp nên báo công an.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.